Người đàn ông điều khiển xe máy tông thẳng vào xe tải khi vào đường cua gấp khiến cho người này tử vong.
Vụ việc tai nạn xảy ra vào chiều nay ngày 19 tháng 6 trên đoạn đường qua xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Nạn nhân tên là Hoàng Văn Định điều khiển xe máy với tốc độ cao lao thẳng vào xe tải mang biển kiểm soát 93 h hai.
Cú tông mạnh đã khiến cho nạn nhân và xe máy bị ngã văng ra đường và tử vong ngay sau đó.
Chiếc xe máy vỡ nát phần đầu, chiếc xe tải cũng hư hỏng.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.